Trong 3 ngày gần đây, sân bay Nội Bài và sân bay Tân Sơn Nhất bắt đầu đông đúc người dân về quê ăn Tết.
Việc hành khách đến sân bay quá sớm vì lo ngại trễ chuyến bay trong khi nhiều chuyến bay không thể cất cánh đúng giờ.
Từ sân bay Tân Sơn Nhất do sương mù tại Nội Bài, Hà Nội, khiến hàng nghìn hành khách phải trực chờ mệt mỏi.
Trong báo cáo vừa gửi Bộ Giao thông Vận tải, ngày 24 tháng 1, Phó Cục trưởng Đinh Việt Sơn cho biết.
Giai đoạn từ ngày 17 tháng 1 đến ngày 22 tháng 1, tổng số chuyến bay nội địa đạt 6.400 chuyến, đã chở xấp xỉ 800.000 khách.
Theo kế hoạch giai đoạn từ ngày 23 tháng 1 đến ngày 16 tháng 2, tổng ghế cung ứng là 2,85 triệu ghế và 13.400 chuyến bay.
So với Tết năm trước bằng 107% về số ghế và 109% về
Ngày 21 tháng 1, thực hiện chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải, Cục Hàng không Việt Nam đã tổ chức họp Hội đồng slot.
Và quyết định tăng tham số điều phối và chuyến bay.
Theo đó, tổng tải cung ứng tăng xấp xỉ 13%, đạt 3,2 triệu ghế và 15.300 chuyến bay.
Như vậy, với lượng tải cung ứng như trên, nhu cầu vận tải hành khách dịp Tết Nguyên đán cơ bản được đáp ứng.
Về điều hành số lượt cất hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất, tp hcm.
Mặc dù tham số điều phối chung tăng từ 40 lên 46 chuyến một giờ.
Tuy nhiên, vẫn giữ chỉ số chuyến bay cất cánh nội địa là 24 chuyến một giờ so với Tết năm 2020 là 26 chuyến một giờ.
Ông Sơn thông tin, thực tế thực hiện ngày 23 tháng 1, khung giờ cao nhất đạt 19 chuyến một giờ.
Từ 11 h đến 11 h 59 đạt 79% so với năng lực khai thác.
Tuy nhiên, do thời tiết sương mù tại Nội Bài từ 4 giờ 20 đến 9 giờ 30 phút.
Không tiếp thu được chuyến bay hạ cánh.
Chuyến bay từ Tân Sơn Nhất đã phải chậm giờ.
Ngày 24 tháng 1, khung giờ cao nhất đạt 22 chuyến một giờ, từ 7 giờ đến 7 giờ 59, đạt 91% so với năng lực khai thác.
Tại sân bay Nội Bài, Hà Nội, mặc dù tham số điều phối chung tăng từ 25 lên 31 chuyến một giờ.
Tuy nhiên vẫn giữ chỉ số chuyến bay cất cánh nội địa là 17 chuyến một giờ.
Ngày 23 tháng 1, khung giờ cao nhất đạt 10 chuyến một giờ, từ 13 giờ đến 13 giờ 59 phút.
Đạt 59% so với năng lực khai thác.
Ngày 24 tháng 1, khung giờ cao nhất đạt 10 chuyến một giờ, từ 6 giờ đến 6 giờ 59 phút, đạt 59% so với năng lực khai thác.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam cho biết, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành quy định cho phép hành khách đi chuyến bay nội địa.
Không phải thực hiện việc test nhanh tại cảng nhằm giảm thiểu ủng tắc.
Khu vực tổ chức xét nghiệm tại bên ngoài sảnh đi nội địa Tân Sơn Nhất, tp hcm được chuyển đi, dành không gian này để hành khách xếp hàng.
Tuy nhiên, trong mấy ngày qua.
Có hiện tượng hành khách chờ đợi đông tại khu vực nhà ga đi Tân Sơn Nhất.
Ông Đinh Việt Sơn nêu rõ nguyên nhân, hành khách chưa tiếp cận thông tin về việc bỏ yêu cầu test nhanh.
Gây tâm lý đến sân bay rất sớm trước chuyến bay vì lo ngại trễ chuyến bay do làm thủ tục y tế.
Ngày 23 tháng 1, có 25 chuyến bay không thể cất cánh đúng giờ từ Tân Sơn Nhất do sương mù tại Nội Bài.
Để giải quyết tình trạng trên, Cục Hàng không Việt Nam kiến nghị điều chỉnh một số chuyến bay trong khung giờ cao điểm.
Và đề nghị các hãng chuyển sang khai thác khung giờ bay đêm.
Cơ quan quản lý hàng không cũng kiến nghị tăng cường công tác truyền thông đến hành khách.
Việc bỏ qua yêu cầu test nhanh trước khi lên tàu bay, hành khách không nên đến sân bay quá sớm.
Chỉ cần đến sân bay phù hợp với giờ bay ghi trên vé.